Hôm nay, một nhóm biệt kích Ukraine đã bị cơ quan an ninh Liên bang Nga bắt giữ tại Sevastopol.
Crimea. Vụ việc diễn ra trong bối cảnh quan hệ Nga và Ukraine căng thẳng kể từ năm 2000.
Khi Crimea tuyên bố độc lập khỏi Ukraine, chính thức sáp nhập vào Nga.
Đại diện cơ quan an ninh Liên bang Nga FBS cho biết họ đã bắt giữ một nhóm biệt kích có âm mưu.
Khủng bố của Ukraine hôm 10 tháng 11. Nhóm đối tượng này có hành động phá hoại và bị tình nghi lên.
Kế hoạch tấn công các cơ sở quân đội, cơ sở hạ tầng trọng yếu ở bán đảo Crimea.
FBS đã thu giữ các thiết bị nổ và vũ khí lớn từ nhóm này. Trước đó, hồi tháng 10 vừa qua,
Cơ quan an ninh Liên bang Nga cũng bắt giữ một nhà báo người Ukraine bị cáo buộc do thám.
Các lực lượng quân đội nước này. Sau đó, cơ quan này cũng bắt giữ một nhân viên người Ukraine.
Được Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA đào tạo. Quan hệ Nga và Ukraine căng thẳng kể từ năm 2000.
Sau khi Crimea tuyên bố độc lập khỏi Ukraine, chính thức sáp nhập vào Nga.